Hạn chế. Nhiều năm qua, Bảo hiểm xã hội tỉnh Kon Tum luôn quan tâm thực hiện hai mục tiêu quan trọng, đó là tăng nhanh số người tham gia bảo hiểm xã hội và mở rộng diện bao phủ bảo hiểm y tế.
Chính vì vậy, chỉ trong năm 2016, toàn tỉnh đã khai thác mới được 34.748 người, nâng tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trong tỉnh lên 456.303 người, đạt tỷ lệ bao phủ 89,6% dân số. Nằm cách trung tâm thành.
Cơ sở y tế chăm sóc sức khỏe ban đầu cho đồng bào là trạm y tế xã, cách trung tâm huyện Sa Thầy 16 km. Hàng tuần, ông A Tuấn đều phải đến trạm y tế khám bệnh và lấy thuốc định kỳ.